Lực làm hết mọi khả năng cho Serge Aurier. Voir un bon match. Chúng tôi muốn kết thúc vòng bảng với ngôi nhất bảng. Et après, comme nous sommes, comme nous fait les 90 minutes avec notre personnalité et avec la confiance en notre équipe. Chính vì thế, mục tiêu của đội ở trận đấu này là một chiến thắng. Arsenal là một đội bóng mạnh, tuy nhiên tôi muốn thấy các cầu thủ của tôi chơi bóng với hết khả năng của mình và cống hiến cho khán giả một trận cầu đẹp mắt. Trong quá khứ, tại bán kết Cúp C2 mùa giải năm 1993-1994, Arsenal từng đánh bại Paris Saint-Germain trên sân nhà để lọt vào chung kết và sau đó hạ tiếp Parma để lên ngôi vô địch.
Với tâm lý thoải mái cộng với sự cổ vũ từ các khán đài, nhiều khả năng đêm nay các pháo thủ sẽ có được một chiến thắng nữa trước đại diện của nước Pháp.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin chương trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.